Trẻ nhũ nhi dưới 12 tháng tuổi mắc COVID-19 có nguy cơ cao diễn tiến nặng. Bộ Y tế vừa có quyết định về việc ban hành hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19 ở trẻ em.
Thực tế phần lớn trẻ em mắc COVID-19 đều không có triệu chứng hoặc nhẹ với triệu chứng viêm hô hấp cấp.
Hoặc tiêu hóa 55%, trung bình 40%, nặng 4%, nguy kịch 0,5%.
Hướng dẫn nêu rõ trẻ nhũ nhi dưới 12 tháng tuổi có nguy cơ cao, diễn tiến nặng, trẻ mắc COVID-19 thường ở thể nhẹ.
Vì thế tỷ lệ nhập viện và tử vong ít so với người lớn.
Hội chứng viêm hệ thống đa cơ quan ở trẻ mắc COVID-19 hiếm gặp, xảy ra chủ yếu ở 2 đến 6 tuần sau nhiễm SARS-CoV-2.
nhưng thường diễn tiến nặng và có thể gây tử vong.
Tương tự với người lớn, trẻ em bị nghi ngờ mắc COVID-19 có một trong những vấn đề sau.
Khi bị nhiễm khuẩn hô hấp cấp tính, sốt và có ít nhất một triệu chứng của bệnh đường hô hấp như ho, đau họng, khó thở.
Và có một trong các điều kiện sau.
Tiền sử ở, đi, đến, đi qua vùng dịch tễ có COVID-19 trong vòng 14 ngày trước khi khởi phát các triệu chứng.
Tiền sử tiếp xúc với ca bệnh COVID-19 hoặc tiền sử tiếp xúc gần với các trường hợp nghi ngờ hoặc ca bệnh trong vòng 14 ngày trước khi khởi phát các triệu chứng.
Một trẻ nhập viện với các triệu chứng của nhiễm khuẩn hô hấp cấp tính nặng nhưng không giải thích được bằng các nguyên nhân khác.
Trẻ có xét nghiệm test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.
Những trẻ mắc COVID-19 có triệu chứng sau khởi phát khi có một hay nhiều triệu chứng như sốt, mệt mỏi, đau đầu, ho khan, đau họng, nghẹt mũi, sổ mũi, mất vị giác, khứu giác, nôn và tiêu chảy, đau cơ.
Tuy nhiên trẻ thường không có triệu chứng. Trẻ khi mắc COVID-19 thường trong giai đoạn từ ngày thứ 7 đến ngày 10.
Nếu không có các biến chứng nặng, trẻ sẽ hết dần các triệu chứng lâm sàng và khỏi bệnh.
Yếu tố nguy cơ bệnh diễn biến nặng của trẻ mắc COVID-19, bệnh thận mãn tính, ghép tạng hoặc cấy ghép tế bào gốc tạo máu, bệnh tim mạch, tim bẩm sinh, suy tim, tăng áp phổi, bệnh động mạch vành và bệnh cơ tim, tăng huyết áp, bệnh lý thần kinh bao gồm các chứng sa sút trí tuệ, rối loạn tâm thần.
Theo kế hoạch liên ngành mới nhất của thành phố, dự kiến sẽ có 791.921 trẻ em trong đối tượng dự kiến tiêm chủng được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Liên Sở Y tế, Giáo dục và Đào tạo, Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội vừa có kế hoạch liên ngành 18974 về việc tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Mục tiêu chung của kế hoạch nhằm giảm tỷ lệ mắc, mắc bệnh nặng và tử vong do bệnh COVID-19 ở trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Bằng việc bao phủ vaccine phòng covid mười chín.
Theo đó, đối tượng tiêm chủng là toàn bộ trẻ em từ 12 đến 17 tuổi, bao gồm trẻ đi học tại các trường đóng trên địa bàn thành phố và trẻ không đi học sinh sống tại Hà Nội.
Có chỉ định sử dụng vaccine của nhà sản xuất và Bộ Y tế.
Theo dự kiến sẽ có 791.921 trẻ em trong đối tượng dự kiến tiêm chủng.
Cụ thể trẻ từ 12 đến dưới 16 tuổi, 519.547 đối tượng, trẻ từ 16 đến dưới 18 tuổi, 272.
374 đối tượng.
Thành phố sẽ triển khai tiêm ngay khi tiếp nhận vaccine và tùy theo tiến độ cung ứng vaccine của Bộ Y tế.
Dự kiến sẽ triển khai tiêm chủng vào quý 4 năm 2021 và quý 1 năm 2022.
Trước đó ngày 1 tháng 11, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã ban hành kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Với nguyên tắc ưu tiên tiêm trước cho các nhóm đối tượng trẻ em ở các quận huyện đang có dịch.
Về hình thức triển khai, thành phố sẽ tổ chức tiêm chủng theo lứa tuổi từ cao đến thấp.
Tiêm trước cho lứa tuổi từ 16 đến 17 tuổi và hạ dần độ tuổi theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch của thành phố.
Hà Nội sẽ tiếp tục theo hình thức tiêm chủng chiến dịch tại cơ sở tiêm chủng cố định và lưu động.
Căn cứ đối tượng cần tiêm, tình hình dịch trên địa bàn và phương án mở cửa trường học trở lại.
Tổ chức các điểm tiêm chủng vaccine covid mười chín tại trạm y tế xã, phường, thị trấn và các điểm tiêm chủng lưu động tại trường học.
Ngoài ra, thành phố cũng huy động các điểm tiêm chủng tại bệnh viện, phòng khám trong và ngoài công lập, các bệnh viện bộ.
Ngành đóng trên địa bàn, các cơ quan tiêm chủng dịch vụ và tăng cường hỗ trợ nhân viên có chứng nhận an toàn tiêm chủng tăng cường tại các điểm tiêm.
Bộ Y tế vừa ban hành quyết định kèm hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19 ở trẻ em.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam có văn bản hướng dẫn riêng cho đối tượng này.
Theo hướng dẫn, bệnh khởi phát với các triệu chứng như sốt, mệt mỏi, đau đầu, ho khan, đau họng, nghẹt mũi, sổ mũi, mất vị giác, khứu giác, nôn và tiêu chảy, đau cơ.
Tuy nhiên, trẻ thường không có triệu chứng.
Thống kê cho thấy triệu chứng lâm sàng thường gặp: sốt 63%, ho 34%, buồn nôn, nôn 20%, tiêu chảy 20%, khó thở 18%, triệu chứng mũi họng 17%, phát ban 17%, mệt mỏi 16%, đau bụng 15%.
Triệu chứng giống.
Kawasaki 13%, không có triệu chứng 13%, triệu chứng thần kinh 12%, kết mạc 11% và họng đỏ 9%.
Một số biểu hiện khác có thể gặp nhưng ít hơn là tổn thương da niêm, hồng ban các đầu ngón chi, nổi ban da, rối loạn nhịp tim, tổn thương thận cấp, viêm thanh mạc, tràn dịch màng phổi, tràn dịch màng bụng, tràn dịch màng tim, gan to, viêm gan, bệnh não, co giật, hôn mê hoặc viêm não.
Hầu hết trẻ chỉ bị viêm đường hô hấp trên với sốt nhẹ, ho, đau họng, sổ mũi.
Mệt mỏi hay viêm phổi và thường tự hồi phục sau khi 1 đến 2 tuần.
Khoảng 2% trẻ có diễn tiến nặng, thường vào ngày thứ 5, thứ 8 của bệnh.
Trong đó một số trẻ khoảng 0,7% cần điều trị tại các đơn vị hồi sức tích cực với các biến chứng nặng như hội chứng nguy kịch hô hấp cấp, viêm cơ tim, nhiễm khuẩn huyết, sốc nhiễm trùng và hội chứng viêm đa hệ thống.
Các yếu tố tiên lượng nặng: trẻ béo phì, trẻ chậm phát triển, bại não, bệnh phổi mạn, suy giảm miễn dịch, đái tháo đường, tim bẩm sinh, tỷ lệ tử vong ở trẻ rất thấp, dưới 0,1%, hầu hết tử vong do bệnh nền.
Đặc biệt đảm bảo trẻ em được bú mẹ và dinh dưỡng hợp lý theo mức độ nặng của bệnh, bù nước điện giải, vật lý trị liệu, sức khỏe tâm thần như các biện pháp điều trị hỗ trợ.
Đối với trẻ sơ sinh, trẻ nên được chăm sóc bởi mẹ hoặc người thân trong gia đình, tiếp tục bú mẹ và đảm bảo phòng ngừa chuẩn, chỉ đưa trẻ vào đơn vị hồi sức tích cực khi có triệu chứng nặng cần can thiệp và tiếp tục cho ăn sữa mẹ nếu không có chống chỉ định ăn đường ruột.
Hướng dẫn nêu rõ.